Tiếp tục thông tin về trận động đất kinh hoàng tại Thổ Nhĩ Kỳ và Syria.
Hiện số nạn nhân thiệt mạng trong thảm họa này đã tăng lên hơn 21.000 người.
Trong khi hàng chục nghìn người khác cũng bị thương.
Tại Thổ Nhĩ Kỳ, số người thiệt mạng trong trận động đất đã tăng lên hơn 17.600 người.
Hơn 72.800 người khác bị thương.
Trong khi đó, tại Syri, số người tử vong đã lên tới hơn 3.300 người.
Trong đó khoảng hơn 2.000 người ở các khu vực do quân nổi dậy kiểm soát ở phía Tây Bắc.
Con số thương vong được dự báo sẽ còn tăng.
Khi công tác tìm kiếm cứu nạn vẫn đang chạy đua với thời gian.
Tìm kiếm người mắc kẹt trong các đống đổ nát giữa lúc thời tiết lạnh giá.
Theo giới chức Thổ Nhĩ Kỳ, trận động đất đã khiến khoảng 6.500 tòa nhà nước này bị sập.
Và phá hủy vô số công trình kiến trúc trong vùng đất là nơi sinh sống của khoảng 13 triệu người.
Tổ chức Y tế Thế giới WHO cảnh báo về một thảm họa y tế nghiêm trọng sau động đất.
Khi tình trạng đói rét và tuyệt vọng đang bủa vây hàng trăm nghìn người dân Thổ Nhĩ Kỳ và Syri.
Cùng với đó là nguy cơ bùng phát dịch bệnh.
Cơ quan này khẳng định nhiệm vụ khẩn cấp hiện nay là tìm kiếm cứu nạn.
Và đảm bảo những người sống sót trong thảm họa có thể tiếp tục sống.